Tòa nhân dân tp hcm đã tuyên án vụ án lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Ngân hàng Đông Á, gọi tắt là DAB.
Bị cáo Trần Phương Bình, nguyên Tổng Giám đốc, Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Và Chủ tịch Hội đồng tín dụng Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á.
Và đồng phạm đã bị truy tố về các tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Tòa tuyên phạt bị cáo Trần Phương Bình 20 năm tù về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Tù trung thân về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Tổng hợp hình phạt bị cáo Bình phải chấp hành án là chung thân.
Bị cáo Nguyễn Thị Kim Xuyến, nguyên Phó Tổng Giám đốc DAB, nhận 18 năm tù về tội cố ý làm trái.
Hai mươi năm tù về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Tổng hợp hình phạt là 30 năm tù, mức án cao nhất của hình phạt tù có thời hạn.
Tuyên phạt Phan Văn Anh Vũ 17 năm tù về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Tổng hợp với bản án 8 năm tù Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội tuyên trước đó đã có hiệu lực.
Bị cáo phải nhận bản án là 25 năm tù.
Các bị cáo còn lại bị tuyên phạt mức án từ 2 năm tù treo đến 17 năm tù giam.
Về trách nhiệm dân sự, tòa buộc Phan Văn Anh Vũ phải nộp lại 13,4 triệu đô la Mỹ.
Và liên đới bồi thường hơn 50 tỷ đồng với Trần Phương Bình.
Nguyên tổng giám đốc DAB phải bồi thường 1.500 tỷ đồng và hơn 27.000 lượng vàng.
Liên đới bồi thường hàng chục tỷ đồng với các bị cáo khác.
Để đảm bảo cho việc thi hành án, tòa buộc tiếp tục kê biên hơn 125 triệu cổ phần DAB.
tức hai mươi bốn tám mươi tám triệu đồng
Tám vốn điều lệ của bị cáo Trần Phương Bình, Nguyễn Thị Kim Xuyến, Phan Văn Anh Vũ.
Công ty Bắc Nam 79 và 18 cá nhân.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk vừa hoàn tất quá trình điều tra chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố bị can Chu Ngọc Hải, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và tham ô tài sản.
Trong khoảng thời gian bắt đầu từ ngày 6 tháng 4 năm 2015 đến ngày 20 tháng 2 năm 2017.
Chu Ngọc Hải là cán bộ tín dụng của Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Agribank.
Chi nhánh huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắc đã lợi dụng sự sơ hở trong quá trình kiểm tra kiểm soát.
Lập khống 562 bộ hồ sơ khách hàng vay vốn chiếm đoạt tổng số tiền hơn 114 tỷ đồng.
Số tiền chiếm đoạt được Hải đã dùng vào việc trả nợ, cá độ bóng đá và tiêu xài cá nhân.
Liên quan đến vụ án, cơ quan chức năng cung cấp đã đề nghị truy tố 19 bị can khác.
Về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Vào lúc 23 h 15 phút ngày hôm qua tại xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Vân Hồ đã chủ trì phối hợp với công an huyện Mộc Châu.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Phòng Cảnh sát giao thông Công an tỉnh Sơn La.
Đã phá chuyên án ma túy lớn, bắt quả tang đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép số lượng lớn ma túy.
Bị bắt giữ là Tô Văn Trài, sinh năm 1990, trú tại xóm Cốc Lại, xã Phan Thanh, huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng.
Tăng vật thu giữ gồm 20 bánh heroin, 18.000 viên ma túy tổng hợp, một xe ô tô tải loại 1,25 tấn và một.
Và 1.500.000 đồng tiền Việt Nam cùng với một số vật chứng liên quan khác.
Qua đấu tranh khai thác, bước đầu đối tượng Trài khai nhận đã lấy số ma túy trên.
Của một người đàn ông không rõ danh tính ở huyện Mộc Châu để vận chuyển thuê lên Cao Bằng.
Nếu như chót lọt sẽ được trả công 100 triệu đồng.
Nhưng đang trên đường vận chuyển đến xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ thì đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Vào sáng ngày hôm nay tại phường Quán Thánh, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ninh đã bắt giữ được đối tượng Nguyễn Xuân Thi.
Tuổi, trú tại quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Là đối tượng bị truy nã về tội giết người và bắt giữ người trái phép.
Xảy ra vào tháng 9 năm 2018 tại thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Thi là đồng phạm trong nhóm 6 đối tượng đã bịt mặt đột nhập vào nhà nghỉ Hồng Ninh.
Tại phường Cẩm Thủy, thành phố Cẩm Phả vào đêm ngày 18 tháng 9 năm 2018.
Sử dụng súng và dao khống chế bảo vệ là chủ nhà nghỉ.
Bắt giữ anh Phạm Văn Phú, 33 tuổi, trú tại xã Đông Xá, huyện Vân Đồn.
Đem ra chỗ vắng và hành hung nạn nhân tới chết.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã phối hợp với công an thành phố Cẩm Phả xác định được nhóm đối tượng gây án và lần.
Bắt giữ 4 đối tượng khi các đối tượng đang lẩn trốn ở nhiều tỉnh thành khác nhau.
Riêng hai đối tượng trong đó có đối tượng cầm đầu là Vũ Hoa Vinh.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định truy nã đặc biệt trên toàn quốc.
Vào ngày 20 tháng 12, bắt giữ được tên Nguyễn Xuân Thi.
Vào trưa cùng ngày, đối tượng được di lý về Quảng Ninh để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Vào ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Đối với Đào Thị Thanh Bình sinh năm 1978.
Là nữ phóng viên báo Thương hiệu và Công luận về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó vào lúc 16 h ngày 18 tháng 12, Công an tỉnh Bắc Giang đã phối hợp.
Với công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Bắt quả tang Đào Thị Thanh Bình là phóng viên báo Thương hiệu và Công luận.
Khi đang có hành vi nhận số tiền là 70.000 usd của ông Tăng Duệ Bằng.
Sinh năm 1967, quốc tịch Trung Quốc.
Hiện đang cư trú tại phường Lê Lợi, thành phố Bắc Giang.
Là giám đốc đối ngoại của công ty.
Lexshare ICI Việt Nam.
Có trụ sở tại Việt Yên, Bắc Giang.
Tại chỗ lực lượng công an đã thu giữ 70.000 đô la Mỹ.
Một máy cpu cùng nhiều đồ vật tài liệu khác có liên quan.
Liên quan đến vụ việc này, Ban Kiểm tra Hội Nhà báo Việt Nam.
Cũng đã có văn bản gửi công an tỉnh Bắc Giang.
Đề nghị điều tra làm rõ và xử lý nghiêm vụ việc.
Phóng viên tống tiền doanh nghiệp.
Theo quy định của pháp luật.
Văn bản có nêu rõ, Hội Nhà báo Việt Nam.
Đã nắm được thông tin vào ngày 18 tháng 12 năm 2018.
Công an tỉnh Bắc Giang bắt giữ Đào Thị Thanh Bình.
Báo Thương hiệu và Công luận về hành vi nhận tiền.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Lexair ICI Việt Nam.
Có trụ sở ở Bắc Giang.
Ban kiểm tra Hội Nhà báo Việt Nam nhận thấy.
Là vụ việc này là nghiêm trọng và ảnh hưởng đến.
Uy tín danh dự của người làm báo Việt Nam.
Do đó, ban kiểm tra đã đề nghị Công an tỉnh Bắc Giang.
Cung cấp thông tin vụ việc, đồng thời điều tra làm rõ.
Và xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Chuyển sang một thông tin khác.
Đang trong quá trình triển khai công đoạn hoàn thiện.
Chuẩn bị đưa vào sử dụng.
Thế nhưng tuyến đường giao thông nông thôn trên địa bàn.
Làng Thong Nha, xã Bờ Ngon, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai.
Đã có dấu hiệu bong chóc hư hỏng nặng.
Và gây bức xúc cho người dân.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên.
Mặt đường trơ đầy đá nhỏ.
Dễ dàng dùng tay cậy từng mảng bê tông lớn.
Bê tông từ mặt đường tự bung khi gặp nước.
Con đường có chiều dài gần 1 km.
Và là tuyến đường giao thông nối làng Thong Nha, xã Bờ Ngon.
Với 4 thôn làng liền kề.
Vì vậy hàng ngày mật độ lưu lượng phương tiện tham gia giao thông qua đây rất lớn.
Con đường này làm trong vòng được 2 tháng.
Thi công trong vòng mới có 15 ngày là đã xong con đường.
Bữa nay là gần.

Mà con đường này á, là dân không chấp nhận như con đường như thế này.
Là không cho nghiệm thu.
Không cho nghiệm thu.
Bây giờ ở trên coi giùm cho tôi với.
Đường đất xóa như thế này.
Bây giờ hỏi người dân có chịu được không? Đó.
Ra xã, xã không giải quyết.
Xã là đổ thừa cho dân.
Kêu dân là giám sát.
Đó, nhưng mà dân có biết thấy gì đâu mà giám sát.
Theo Ủy ban nhân dân xã Bờ Ngon, huyện Chư Sê, công trình trên.
Do Ủy ban nhân dân xã Bờ Ngon làm chủ đầu tư.
Ký hợp đồng thi công với một công ty xây dựng tại thị trấn Chư Sê.
Với tổng kinh phí xây dựng là 940 triệu đồng.
Các công trình là người dân được hưởng lợi.
Mà thấy là nó không đảm bảo thì người dân phản ánh thì đúng thôi.
Và trách nhiệm của chính quyền là phải giải quyết cái vấn đề này.
Mà trực tiếp là Ủy ban xã chúng tôi sẽ phải giải quyết cái vấn đề này.
Được biết, nguồn vốn xây dựng được nhà nước hỗ trợ 846 triệu đồng.
Người dân đóng góp 94 triệu đồng. Mình làm con đường để cho trăm năm mà, sao mà làm có mấy một tháng đây, 2 tháng đây thì nó bung hết đá rồi biết.
Tình trạng hư hỏng xuống cấp gây cản trở việc lưu thông.
Và mất an toàn cho người tham gia giao thông.
Tại các tuyến đường giao thông nông thôn không còn là câu chuyện mới.
Và hiện người dân làng Thong Nha, xã Bở Ngon, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai.
Đang mong chờ chính quyền cần vào cuộc để có biện pháp xử lý.
Khắc phục tình trạng chưa sử dụng đã xuống cấp.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác.
Từ trường quay phía Nam trong nhịp sống 24 trên 7 sau một ít phút dành cho quảng cáo.
Kim Thảo xin kính chào và cảm ơn quý vị đã lựa chọn khung giờ này.
Để đồng hành cùng nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, dịch vụ giao hàng đang có bước tăng trưởng vượt bậc.
Song hành cùng cơn lốc thương mại điện tử.
Và cuộc cạnh tranh này đang thiên về yếu tố tốc độ.
Nơi thời gian giao hàng đang quyết định phần lớn lựa chọn của khách hàng.
Và chúng tôi sẽ ghi nhận ngay sau những tin vắn đáng chú ý khác.
Vào rạng sáng nay ngày 20 tháng 12.
Một thanh niên đến nhà trọ trên đường tỉnh lộ 10, phường An Lạc A, quận Bình Tân, tp hcm.
Để nói chuyện với thanh niên tên Nam.
Đang thuê trọ tại đây thì xảy ra cự cãi.
Bất ngờ đối tượng này dùng hung khí tấn công khiến anh Nam gục tại chỗ.
Nạn nhân được người dân đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Sau gây án đối tượng bỏ trốn, nhận tin báo công an quận Bình Tân.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ liên quan có mặt khám nghiệm hiện trường.
Điều tra làm rõ vụ án mạng.
Qua truy xét và trích xuất camera an ninh khu vực.
Một đối tượng nghi có liên quan trong vụ án mạng này.
Đã bị lực lượng chức năng tạm giữ.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Kính thưa quý vị, sự bùng nổ của thói quen mua sắm trực tuyến.
Kéo theo cơ hội kinh doanh đầy hứa hẹn cho ngành giao nhận.
Trong đó thì thời gian giao nhận hàng là yếu tố cạnh tranh hàng đầu.
Vì vậy thì cuộc đua của các nhà cung cấp dịch vụ.
Tập trung vào yếu tố là rút ngắn thời gian giao hàng.
Đang diễn ra rất là căng thẳng.
Sau giá cả, thời gian giao hàng cũng là yếu tố quyết định.
Để người dùng chọn lựa sản phẩm của các doanh nghiệp thương mại điện tử.
Theo khảo sát của KPMG, năm
Năm 2017, trên hơn 18.000 người tiêu dùng tại 51 quốc gia.
Trong đó có Việt Nam.
Số người nói rằng ưu tiên mua trực tiếp hơn đặt hàng online.
Vì sợ thời gian giao hàng quá chậm.
Bên cạnh đó, nếu là thực phẩm tươi sống.
Thời gian giao hàng là yếu tố sống còn với doanh nghiệp làm thương mại điện tử.
Chính vì lẽ đó mà nhiều đơn vị cung cấp dịch vụ.
Đã tập trung đầu tư nguồn lực công nghệ lẫn con người.
Để phát triển hệ thống vận hành và cải thiện tốc độ giao hàng.
Bây giờ có 5 năm hay 10 năm sau đi nữa.
Thì khách hàng chắc chắn là sẽ muốn mua sản phẩm rẻ hơn.
Và nhận hàng nhanh nhất có thể.
Thì đó chính là cái định hướng mà về chiến lược rất là lâu dài.
Từ số lượng ít ỏi với năm doanh nghiệp giao nhận tham gia vào đầu những năm.
Đến nay, thị trường giao nhận phục vụ thương mại điện tử của Việt Nam.
Đã có hơn 50 đơn vị giao hàng nhanh.
Của cả các tên tuổi lớn và những công ty khởi nghiệp.
Sau một thời gian khi mà trải nghiệm với.
Tức là bắt đầu với những cái chiến lược là giao hàng nhanh hơn.
Ví dụ lượng đơn hàng tăng lên rất là nhiều.
Revenue tăng lên rất là nhiều.
Và nó prove rằng là cái chuyện là khi mà mình giao hàng càng nhanh.
Thì cái business mình càng tốt hơn.
Và hầu như là các đối thủ đều cùng nhìn như thế.
Và tất cả mọi người đều cùng nhảy vào trong cái chiến lược là làm sao để mà giao hàng nhanh hơn.
Chúng ta sẽ phải tìm hiểu và nhận dạng ra.
Những cái phân khúc nó đặc thù.
Họ sẽ có những cái nhu cầu, những cái hành vi như thế nào.
Cái mong muốn của họ đối với cái dịch vụ này ra sao.
Nó sẽ khác với lại cái dịch.
của những cái hành vi như thế nào
Những người buôn bán ở ngoài.
Hoặc là những người nội trợ ở ngoài.
Chúng tôi tin rằng với cái việc tìm hiểu.
Hiểu sâu và xác định được cái.
Những cái phân khúc.
Thì vẫn còn tiềm năng rất lớn cho các doanh nghiệp.
Câu chuyện giao thông.
Tại các thành phố lớn ở Việt Nam.
Là yếu tố khiến các doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ.
Chuyển phát nhanh lo ngại.
Các doanh nghiệp hiện đang sử dụng nhiều phương thức giao hàng khác nhau.
Bao gồm cả xe máy, xe đạp, đi bộ.
Xe tải và ô tô.
Nhằm có thể tối đa hóa tốc độ vận chuyển.
Trong tình trạng đô thị thường xuyên tắc nghẽn giao thông.
Như hiện nay.
Tình hình xe khách tại các bến dịp cuối năm.
Sẽ có nhiều diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là tình trạng dừng đón trả khách dọc đường.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ.
Đường sắt Công an tp Hcm.
Đã có chỉ đạo đến các đội trên địa bàn.
Tăng cường lập tổ kiểm tra, xử lý vi phạm.
Trong thời điểm cuối năm.
Khi Tết Dương lịch và Tết Nguyên Đán đang đến gần.
Nhu cầu đi lại.
Vận chuyển hàng hóa của người dân tăng cao.
Tình trạng xe khách dừng đón trả khách không đúng quy định.
Gây mất an ninh trực tự và ủng tắc giao thông.
Trên nhiều tuyến phố.
Tại khu vực gần bến xe miền Tây tp hcm.
Tình trạng phức tạp này có thể thấy rõ.
Trong năm vừa qua.
Thì đơn vị cũng tập trung xử lý.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Tổng số vụ là hơn là
Tập trung vào các lỗi.
Thứ nhất là đón khách không đúng nơi quy định.
Thứ hai nữa là.
Khi mà đón khách như thế.
Để cảnh giới.
Lực lượng cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ trên đường.
Thì thường hay là đậu cách xa lề.
Trong quá trình mà đón khách.
Sự vội vã của các lái xe.
Hoặc là các lơ xe.
Sẽ kéo khách lên xe.
Đây là một trong những cái nguyên nhân.
Sẽ dễ dẫn đến tai nạn giao thông.
Trước thực trạng trên.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp hcm.
Đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông địa phương.
Tăng cường kiểm tra xử lý nghiêm.
Các phương tiện vận tải hành khách vi phạm.
Như chạy sai hành trình vận tải.
Dừng đổ đón trả khách sai quy định.
Nhồi nhét chở quá số người quy định.
Tại các khu vực bến xe.
Và các tuyến đường phụ cận bến xe.
Khu vực cửa ngõ tiếp giáp với các tỉnh lân cận.
Bên cạnh đó.
Tăng cường điều tiết giao thông.
Tại các điểm giao lộ.
Có tình hình giao thông diễn biến phức tạp.
Từ nay đến Tết Dương lịch năm 2019.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tp hcm.
Sẽ tăng cường tuần tra kiểm soát tại các tuyến đường trọng điểm.
Để kịp thời xử lý sự cố về tai nạn giao thông.
Bên cạnh đợt ra quân của lực lượng chức năng.
Hành khách cần tạo thói quen vào bến mua vé trước khi lên xe.
Là cách để tự bảo vệ quyền lợi cho mình.
Xuất thân trong gia đình thuần nông.
Anh Trần Thanh Tiền đã may mắn.
Trúng tuyển top 20 sinh viên.
Được đi học tập kinh nghiệm tại Israel.
Và sau một năm thì chàng trai 28 tuổi.
Từ đôi bàn tay trắng.
Đã có hàng ngàn mét vuông đất trồng dưa lưới.
Với cơ sở vật chất hiện đại.
Khang trang trị giá gần tỷ đồng.
Gần một năm tiếp cận nền nông nghiệp tiên tiến.
Anh vừa đi học vừa làm thêm.
Tại các trang trại nông nghiệp sở tại.
Để trang trải chi phí và đúc kết kinh nghiệm.
Từ quốc gia khởi nghiệp tiên tiến này.
Những kiến thức có được.
Chàng thanh niên áp dụng tại quê nhà.
Trên dưa lưới.
Với việc sử dụng phân sinh học và phân hóa học.
Được nhập khẩu từ Israel.
Phương pháp tưới nhỏ giọt.
Sử dụng thiên địch để phòng sâu bệnh.
Kiểm tra độ ẩm và ánh sáng.
Công nghệ này thì chỉ có hai phần.
Phần tưới nhỏ giọt.
Phần túi bán tự động.
Và phần trăm phân thôi.
Tưới nhỏ giọt.
Nó tưới đúng lúc, đúng thời điểm.
Với lại hạn chế.
Hạn chế được thất thoát phân bón.
Khi mình bón vào cây.
Mình tưới đủ cái số lượng.
Mà cây nó cần.
Nó không có dư phân bón.
Nó tiết kiệm được cái chi phí mình sản xuất.
Đến nay đã qua 2 năm thực hiện.
Anh Tiền đã phát triển mô hình.
Trồng dưa lưới trong nhà màng.
Từ 3 đến 3.000 m hai.
Với ba nhà màng và một nhà lưới.
Trồng dưa lưới và măng tây.
Đặc biệt dịp Tết Nguyên đán năm nay.
Anh Tiền đã liên kết tiêu thụ.
một trăm năm mươi cặp dưa lưới khắc chữ
Cho khách hàng trong và ngoài.
Với giá giao động từ 700 đến 800 ngàn mỗi cặp.
Trọng lượng từ 4 đến 5 kg.
Tăng 40% so với năm trước.
Số còn lại anh Tiền bán ra.
Ở các siêu thị và cửa hàng khu vực.
Đồng bằng sông Cửu Long.
Trừ các khoản chi phí.
Anh có lãi gần 60 đến 70 triệu đồng mỗi vụ.
Lúc trước thì mình phải.
Phải đi chào hàng này kia.
Và quảng cáo trên mạng xã hội.
Còn sau này thì người ta biết.
Đến cái chất lượng của mình.
Thì họ sẽ tự tìm đến mình.

Thì định hướng của em là.
Phải gom một khu lại.
Và làm theo dạng farm stay.
Và cà phê.
Để trong đó thì có cái.
Các cái khu mà tham quan này kia.
Đặng thu hút.
Các khách du lịch.
Ở cái tàu năm sao á.
Tàu năm sau của Hồng Ngự mình đó.
Israel thì.
Chúng ta đã biết rồi là.
Họ sản xuất nông nghiệp là.
Toàn là cái công nghệ cao không.
Từ cái đó mà em.
Có tích lũy được một số kinh nghiệm.
Thì em được Israel cấp một cái bằng là.
Nông nghiệp công nghệ cao.
Khi về địa phương.
Thì em cũng mạnh dạn.
Là thuê đất.
Em là không có đất.
Nhưng em thuê đất.
Để mà đầu tư.
Em là một cái thanh niên là.
Tiên tiến đi đầu trong cái phong trào này.
Của địa phương Long Thuận.
Dưa lưới là loại trái cây.
Được rất nhiều người tiêu dùng ưa chuộng.
Vì vị ngon ngọt có giá trị dinh dưỡng cao.
Hiện tại mô hình tiên tiến của anh Trần Thanh Tiền.
Được ngành chuyên môn đánh giá cao.
Không chỉ vì yếu tố thích ứng với biến đổi khí hậu.
Mà còn phù hợp với quy hoạch vùng trồng rau màu.
Ở vùng Cù Lao Hồng Ngự.
Thưa quý vị.
Nhịp sống 24 trên 7 xin được kết thúc tại đây.
Còn bây giờ thì Kim Thảo mời quý vị.
Quay trở lại trường quay Hà Nội.
Để tiếp tục bản tin an ninh 24 h.
Sử dụng thuốc đông y không rõ nguồn gốc.
Để giảm cân có thể gây ra những hiểm họa như thế nào?
Nhóm phóng viên đã đi sâu tìm hiểu về vấn đề này.
Canada xác nhận công dân thứ ba của nước này đã bị bắt giữ tại.

Vào sáng ngày hôm nay tại thủ đô Viêng Chăn.
Phát biểu tại buổi tiếp.
Thiếu tướng Hoàng Quang Hướng.
Trưởng cơ quan đại diện Bộ Công an Việt Nam tại Lào.
Thượng tướng Phi Lai Lạ Khăm Phong.
Bộ trưởng Bộ An ninh Lào đã khẳng định.
Bộ An ninh Lào sẽ tiếp tục hợp tác chặt chẽ.
Với Bộ Công an Việt Nam trên tất cả các lĩnh vực.
Tại buổi tiếp.
Thiếu tướng Hoàng Quang Hướng.
Và ban lãnh đạo cơ quan đại diện Bộ Công an Việt Nam tại Lào.
Đã chuyển thư lãng hoa chúc mừng.
Của Thượng tướng Tô Lâm.
Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Tới Thượng tướng Vi Lay Lạ Khăm Phong.
Nhân dịp đồng chí được Đảng, Chính phủ và Quốc hội.
Bổ nhiệm giữ chức Bộ trưởng Bộ An ninh Lào.
Thượng tướng Vi Lay Lạ Kham Phong.
Bộ Công an Việt Nam nói riêng.
Trong thời gian qua.
Đã có nhiều hỗ trợ quý báu cho lực lượng công an Lào.
Khẳng định trên cương vị mới.
Sẽ làm hết sức mình.
Tăng cường hơn nữa mối quan hệ giữa hai bộ.
Trên tất cả các lĩnh vực.
Góp phần vun đắp cho mối quan hệ đoàn kết đặc biệt.
Thượng tướng Vi Lay mong muốn cơ quan đại diện.
Bộ Công an Việt Nam tại Lào.
Tiếp tục là cầu nối thúc đẩy hợp tác giữa hai lực lượng công an hai nước.
Trong bối cảnh khu vực và quốc tế.
Có nhiều diễn biến phức tạp.
Thượng tướng Vi Lay mong lực lượng công an hai nước.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ, hợp tác toàn diện.
Đặc biệt là trên lĩnh vực xây dựng lực lượng.
Nhằm nâng cao sức mạnh lực lượng công an hai nước.
Trong việc đảm bảo an ninh trật tự.
Ở mỗi nước được Đảng, Chính phủ.
và nhân dân giao phó.
Hòa chung không khí của cả nước.
Chào mừng kỷ niệm 74 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Năm ngày hội quốc phòng toàn dân.
Được sự nhất trí của lãnh đạo các cấp.
Thuộc Bộ Quốc phòng và Bộ Công an.
Vào tối ngày hôm qua tại Hà Nội.
Cục Tuyên huấn Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Và Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an.
Đã phối hợp tổ chức chương trình nghệ thuật.
Bài ca nâng bước quân hành.
Tới dự chương trình có Trung tướng Nguyễn Văn Sơn.
Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Lê Hiển Vân.
Phó Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Chương trình là dịp để các nghệ sĩ quân đội và công an.
Biểu diễn những bài ca hào hùng.
Nhằm khẳng định sức mạnh, đoàn kết, quyết thắng.
Thể hiện ý chí, niềm tin, niềm tự hào.
Của cán bộ chiến sĩ quân đội và công an.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Của Bác Hồ vĩ đại.
Trong sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc.
Bằng các tiết mục ca mối nhạc đặc sắc.
Được dàn dựng công phu.
Chương trình Bài ca nâng bước quân hành.
Đã đưa khán giả ôn lại chặng đường.
Năm xây dựng, chiến đấu, trưởng thành.
và phát triển của Quân đội Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Khắc họa nên những hình tượng bất diệt.
Của quân đội nhân dân và công an nhân dân.
Đã đồng hành cùng với dân tộc.
làm nên bao chiến công hiển hách.
Khẳng định vị thế và vai trò của mình.
Mãi mãi là lực lượng chiến đấu nòng cốt.
Trong công cuộc giữ vững hòa bình.
Bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Hôm nay và mai sau.
Hướng tới kỷ niệm 74 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
hai mươi hai tháng mười hai năm một nghìn chín trăm bốn mươi bốn

Chúng tôi xin được giới thiệu tới quý vị.
Chân dung một cây viết được mệnh danh là.
Nhà văn của miền biên ải.
Trong suốt sự nghiệp cầm bút của mình.
Ông đã dành trọn công sức tâm huyết.
Để sáng tác về biên cương.
Cùng người lính biên phòng.
Và có những đóng góp giá trị cho mảng đề tài này.
Sinh ra ở vùng biển Nghi Xuân, Hà Tĩnh.
Trần Hữu Tòng tham gia kháng chiến chống Pháp.
Và có 5 năm làm lính biên phòng.
10 năm làm phóng viên báo Công an Vũ trang.
hai mươi năm là phóng viên báo quân đội
Là phóng viên báo Quân đội.
Năm đảm nhận chức vụ cục trưởng.
Cục Văn hóa Thông tin cơ sở.
Gắn với núi rừng biên cương.
Tất cả các chiến dịch ở miền Nam.
Từ Quảng Trị cho đến Tây Nguyên.
Cho đến Nam Bộ.
Và khu 6 giải phóng Hồ Chí Minh.
Thì phóng viên báo Quân đội.
Đi theo các đơn vị.
Rồi hết đấy thì lên phía Bắc.
Lên phía Bắc thì lại lên các điểm tựa phía Bắc.
Và tất cả những nơi ấy thì đều có biên phòng.
Nên tôi gắn bó với anh em biên phòng.
Sống với anh em biên phòng.
Và viết nên được cái.
Cái chuyện như thế này.
Chủ đề biên giới.
Và người lính biên phòng cứ bền bỉ.
Gắn với những trang viết của nhà văn Trần Hữu Tòng.
Các tác phẩm của ông.
Luôn phản ánh chân thực, gần gũi.
Về cuộc sống, chiến đấu.
Của những người lính biên phòng.
Ông là một trong những nhà văn đầu tiên.
Lặn lội hàng tháng trời.
Lên ngã ba biên giới.
Sống với bà con các dân tộc Tây Bắc.
Nơi rừng thiêng nước độc.
Để tìm đề tài sáng tác.
Đã không ít lần ông đối mặt với thổ phỉ.
Lũ cuốn và sốt rét rừng.
Với các tác phẩm của nhà văn Trần Hữu Tòng.
Ghi lên lại những cái hình ảnh.
Hết sức sâu sắc và những tình cảm.
Hết sức sâu sắc, hết sức đặc biệt.
Của những người lính biên phòng trong những năm tháng.
Hết sức khó khăn, gian khổ.
Nhưng vẫn kiên cường bám trụ.
Và có cái tác dụng cổ vũ động viên rất lớn.
Đối với các thế hệ cán bộ chiến sĩ.
Lực lượng vũ trang nói chung và bộ đội biên phòng nói riêng.
Các tác phẩm báo chí, văn học.
Đặc biệt là chuyện chung với Đảng.
Hiếu với dân và tiểu thuyết.
Bên dòng Păng Pơi.
Đã được đón nhận nồng nhiệt.
Trở thành cuốn sách gối đầu giường.
Của các chiến sĩ biên phòng.
Và thế hệ thanh niên thời bấy giờ.
Cũng chính từ các bài báo và cuốn.
Bên dòng Păng Pơi.
Mà người lính biên phòng Trần Văn Thọ.
Đã được nhà nước và Bác Hồ.
Truy tặng danh hiệu.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Ông không có ước vọng tác phẩm của mình.
Sẽ được giải thưởng này.
Vinh danh khác.
Mà chỉ mong người đọc nhớ được đôi điều.
Về sự hy sinh của đồng đội.
Mới đây, cuốn tiểu thuyết.
Bên dòng Păng Pơi của ông.
Đã chuyển thể thành phim truyện.
Tặng Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Để ghi nhớ người đồng đội.
Và tri ân nơi đã bồi dưỡng ông.
Được như ngày nay.
Tuy đã ở độ tuổi xưa nay hiếm.
Xong con tằm rút ruột.
Vẫn còn tơ.
Nhà văn Trần Hữu Tòng.
Bền bỉ với sự nghiệp sáng tác.
Đem đến cho bạn đọc những trang viết nhân văn.
Và ý nghĩa về biên giới, biên phòng.
Chuyển sang một thông tin khác.
Liên hoan truyền hình toàn quốc.
Luôn là một sân chơi văn hóa.
Sôi động và bổ ích.
Đối với những người làm báo hình trên cả nước.
Vào tối ngày hôm qua.
Liên hoan truyền hình toàn quốc lần thứ 38.
Đã chính thức khai mạc.
Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Thỏa lòng mong đợi.
Của những người làm truyền hình trên cả nước.
Về một ngày hội gặp gỡ.
Giao lưu và học hỏi.
Lần đầu tiên.
Liên hoan truyền hình toàn quốc.
Được tổ chức tại thành phố Đà Lạt.
Do Đài Phát thanh Truyền hình tỉnh Lâm Đồng.
Đăng cai tổ chức.
Các tiết mục nghệ thuật.
Mang đến cho các vị đại biểu.
Và khán giả cả nước.
Một không gian đậm nét.
Của xứ sở ngàn hoa.
Tham dự liên hoan lần này.
Có 114 đơn vị từ khắp các tỉnh.
Ban, ngành trung ương. Thành phố trong cả nước.
Với gần 500 tác phẩm dự thi.
ở chín thể loại
Thể loại.
Nhiều đơn vị đã áp dụng công nghệ mới.
Trong sản xuất truyền hình.
Mang đến cho người xem những chương trình mới lạ, hấp dẫn.
Tất cả chúng ta cũng luôn.
Cũng không ngừng chia sẻ.
Sự trăn trở của báo chí nói chung.
Của truyền hình nói riêng.
Trước cái sự phát triển bùng nổ.
Của thông tin mạng.
Đặc biệt là của mạng xã hội.
Trong cái bối cảnh.
Toàn cầu hóa.
Và số hóa.
Trước yêu cầu đòi hỏi.
Ngày càng cao.
Ngày càng đa dạng.
Của nhân dân.
Phải cực nhanh.
Phải chính xác.
Và thậm chí là phải tuyệt đối chính xác.
Và hơn cả.
Là luôn luôn.
Phải có định hướng.
Điểm mới của Liên hoan truyền hình lần này.
Là lần đầu tiên.
Thể loại phim truyện dài tập.
Có kịch bản chuyển thể.
Học phỏng theo tác phẩm.
Văn học nước ngoài tham dự.
Tham gia Liên hoan truyền hình toàn quốc.
Lần thứ 38.
Đoàn truyền hình Công an Nhân dân ANTV.
Mang tới 7 tác phẩm.
Thuộc 4 nhóm thể loại.
Chuyên đề khoa giáo.
Phim tài liệu.
Và giao lưu đối thoại tọa đàm.
Dự kỳ thi liên hoan truyền hình năm nay.
Chúng tôi lựa chọn cái tác phẩm.
Nói về nano vàng.
Những cuộc thử nghiệm nguy hiểm.
Chúng tôi cũng mong muốn là.
Cái thông điệp của cái tác phẩm.
Nó sẽ được chuyển đi.
Rộng nhất có thể.
Nhất là trong giới chuyên môn.
Để mà làm sao mà.
Mỗi người chung tay.
Chấm dứt được.
Các hiện tượng tiêu cực.
Hoặc là hạn chế tối đa.
Các hiện tượng tiêu cực.
Có cái dấu hiệu.
Đối với lại cả những người tiêu dùng.
Đây cũng là.
Cơ hội để mà các đài.
Cũng như các đồng nghiệp của chúng ta.
Và trao đổi kinh nghiệm lẫn nhau.
Để mỗi người làm báo chúng ta.
Đều có thêm những cái kinh nghiệm.
Có thêm những bài học.
Để cho ra những cái tác phẩm mà.
Mang đến cho công chúng.
Những cái nhìn thiết thực.
Cũng như là.
Một cái ý nghĩa nhất định.
Về mặt xã hội.
Hàng năm ấy thì tham gia.
Liên hoan truyền hình toàn quốc.
Thì cũng giống như là.
Cái buổi mà.
Làng nghề truyền hình để gặp gỡ nhau, để học hỏi.
Thì chúng tôi cũng vẫn.
Trong giai đoạn là.
Để học hỏi.
Để rút kinh nghiệm.
Xem mình còn những thiếu sót gì.
Để bổ sung cho nó hoàn thiện hơn.
Trong khuôn khổ liên hoan.
Còn có các hoạt động khác.
Như hai cuộc hội thảo.
Mạng xã hội.
Và truyền hình.
Giải pháp sử dụng.
Thiết bị cơ động.
Nhỏ gọn cho sản xuất.
Triển lãm ảnh ngoài trời.
Liên hoan truyền hình toàn quốc.